Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk vừa ban hành kế hoạch thí điểm tuyển chọn bí thư huyện ủy hai huyện Lắk và Buôn Đôn.
Kế hoạch thi tuyển chức danh Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Giám đốc Sở Công Thương và Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đây là lần đầu tiên Tỉnh ủy Đắk Lắk đổi mới cách tuyển chọn cán bộ lãnh đạo quản lý theo cách này.
Vừa là giải pháp chọn được cán bộ thực tài để xây dựng, phát triển các địa phương.
Vừa là giải pháp chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ hiện nay.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk sẽ quyết định danh sách ứng viên tham gia tuyển chọn.
Gồm những cán bộ công chức bảo đảm đủ điều kiện, tiêu chuẩn chức danh theo quy định.
3 năm liền kề hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ trở lên, không thuộc các trường hợp quy định tại khoản 2, khoản 3, khoản 4.
Điều 82 Luật Cán bộ công chức. Đối với vị trí bí thư huyện ủy Buôn Đôn, ứng viên phải là người dân tộc thiểu số.
Mong muốn cái đợt thi sắp tới đây của Ban Thường vụ Tỉnh ủy tổ chức là mong sao là ứng viên đó trúng tuyển bí thư.
Làm bí thư huyện ủy Buôn Đôn là thực sự là người có công chức lãnh đạo, quản lý có năng lực.
Đối với việc thi tuyển chức danh Giám đốc Sở Công Thương, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Các ứng viên dự thi phải bảo đảm đủ năng lực.
Điều kiện và tiêu chuẩn chức danh thi tuyển.
Việc thi tuyển được tổ chức theo hình thức thi viết và bảo vệ đề án, nhằm từng bước xây dựng cơ chế sử dụng.
Và bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý bình đẳng, dân chủ, công khai, khách quan.
Để chọn những cán bộ có phẩm chất, năng lực, trình độ và triển vọng, phục vụ sự nghiệp phát triển của tỉnh.
Đắk Lắk thì đã được Trung ương chọn là một trong 22 cái địa phương làm điểm trong cái tuyển chọn cán bộ cấp sở, cấp phòng.
Chúng tôi đã báo cáo và được.
Bộ Nội vụ cũng như đặc biệt là Ban Tổ chức Trung ương đã đồng ý để chúng tôi tiếp tục thi tuyển các cái chức danh lãnh đạo quản lý cấp sở.
Và đổi mới cái tuyển chọn bí thư và chủ tịch huyện.
Đây là lần đầu tiên Tỉnh ủy Đắk Lắk đổi mới công tác tuyển chọn bí thư huyện ủy và thi tuyển lãnh đạo cấp sở.
Bởi thông qua đổi mới công tác cán bộ này, giúp cho tỉnh Đắk Lắk thu hút nhân lực có chất lượng cao.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị của tỉnh trong những năm tới.